Thưa quý vị, với mong muốn được sẻ chia một phần khó khăn với bác sĩ, nhân viên y tế cũng như người dân tại các tỉnh vùng dịch trong khoảng thời gian này.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cùng một số đơn vị tài trợ đã thiết kế ra mẫu container xét nghiệm lưu động cho các điểm nóng, hỗ trợ ngành y tế trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là việc làm cần thiết trong giai đoạn hiện nay khi mà nhiều tỉnh phía Nam đang bùng phát dịch.
Một số container đã nhanh chóng được đưa vào Phú Yên và thành phố Hồ Chí Minh.
Với con số hiện tại là 5 container thì Hội Thầy Thuốc Trẻ Việt Nam đang cố gắng để có thể sớm hoàn thành thêm nhiều container xét nghiệm lưu động, hỗ trợ cho cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Trong những ngày tháng 7 nắng gắt, việc xét nghiệm cho những ca nghi nhiễm cần được tiến hành nhanh bởi chủng virus mới có khả năng lây lan trong diện rộng.
Để hỗ trợ cho các nhân viên y tế, mẫu container xét nghiệm lưu động được ra đời bởi một nhóm bác sĩ đến từ các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Không phải một tỉnh nào.
Phía trên Việt Nam thì coi như cũng có những cái phòng an toàn sinh học cấp 2 để có thể bố trí coi như để thực hiện công tác xét nghiệm sinh học phân tử.
Thì cái tác dụng của công dụng chính của cái container xét nghiệm lưu động này chính là đưa một cái tổ hợp phòng xét nghiệm đã được đóng sẵn và có thể đưa di chuyển đến bất cứ nơi nào trên mọi miền các thứ của đất nước.
Vì cũng rất là lưu động thứ thôi, ở trong một cái kích thước mỗi container 20 feet.
Chỉ cần đặt các thứ lên trên xe đầu kéo là có thể chuyển.
Được thiết kế theo tiêu chuẩn của một phòng xét nghiệm thông thường nhưng lại cơ động, có thể đưa tới bất kỳ nơi nào trên cả nước để tiến hành xử lý xét nghiệm tại chỗ, giảm thiểu các nguy cơ lây lan dịch bệnh và quá tải cho các bệnh viện.
Những chiếc container đã được đưa vào các tỉnh miền Nam như Phú Yên, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh để thực hiện nhiệm vụ.
Cái container xét nghiệm di động là cái container phòng áp lực âm.
Thì mọi cái những cái tác nhân gây bệnh ở trong đưa vào trong.
Xét nghiệm thì là nằm trong môi trường áp suất âm.
Và khi thải ra môi trường là được qua bộ lọc HEPA, ngăn toàn bộ những tác nhân gây bệnh không tràn ra ngoài.
Sau khi được kích hoạt sử dụng, mỗi container có thể xét nghiệm lên tới 10.000 mẫu một ngày.
Đối với phòng xét nghiệm container lưu động thì chúng tôi sau khi nghiên cứu, triển khai lắp đặt và dành tặng cho ban chỉ đạo phòng chống Covid.
Thì ban chỉ đạo sẽ đưa vào vận hành theo cơ chế vận hành và sử dụng.
Tại các địa phương thuộc CDC và cũng như là các cơ quan do ban chỉ đạo phòng chống Covid chỉ định.
Ngay từ đầu mùa dịch 2020 đến nay, VPBank đã đồng hành cùng chính phủ, cùng nhiều địa phương.
Cũng như là ban chỉ đạo phòng chống Covid ở các địa điểm có dịch để đóng góp một phần nhỏ cái công sức của mình vào.
Trong thời gian tới, Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam sẽ tiếp tục vận động các nguồn lực triển khai thêm nhiều mô hình hiệu quả.
Phục vụ công tác phòng chống dịch như.

trung tâm tiêm chủng lưu động và hơn hết là tiếp tục cùng các đơn vị đồng hành sản xuất ra thêm nhiều công tên lưu động

Khi nào mà chúng tôi thực sự có thể khống chế được dịch.
Và cũng như có hỗ trợ Đảng và Nhà nước cũng như ban chỉ đạo Bộ Y tế.
Có thể khống chế cái đợt bùng dịch thứ tư này.
Thì trong lúc bằng đấy cái niềm vui nó vẫn trọn vẹn.